Ngày 4 tháng 12 tại tỉnh Thanh Hóa, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo các tỉnh khu vực Tây Bắc, miền núi phía Bắc và một số tỉnh Bắc Trung Bộ, gọi tắt là các tỉnh trong Cụm 3.
Bám sát hướng dẫn của Ban Tuyên giáo Trung ương, 6 tháng cuối năm, các tỉnh trong cụm 3 đã tổ chức học tập, quán triệt các nghị quyết, chỉ thị của Đảng một cách nghiêm túc, bảo đảm tiến độ và chất lượng.
Việc tuyên truyền thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị ngày càng đi vào thực chất, thiết thực, gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, quy định số 08 của Trung ương và đợt sinh hoạt chính trị 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Trong thời gian tới, tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin, báo chí, tuyên truyền toàn diện tình hình đất nước, tham mưu giúp các địa phương triển khai các nhiệm vụ liên quan đến Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tiếp tục thực hiện nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch trong tình hình mới.